Ngày 2 tháng 3, đoàn công tác của Bộ Ngoại giao đã có buổi làm việc với tỉnh Điện Biên về công tác quản lý biên giới và thúc đẩy quan hệ đối ngoại.
Đoàn công tác đề nghị tỉnh Điện Biên cần xác định và thực hiện được mục tiêu là giữ môi trường hòa bình ổn định, bảo vệ vững vàng an ninh trật tự, an toàn xã hội, chủ quyền biên giới.
Trong giai đoạn tới, Điện Biên cần chuyển mạnh sang hợp tác phát triển kinh tế với các tỉnh thuộc hai nước Lào, Trung Quốc có đường biên giáp với Điện Biên.
Trong chuyến công tác, đoàn cũng đã đến đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ A1 thành phố Điện Biên Phủ, khảo sát và làm việc với Ban Chỉ huy đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang.